Chuyên xuất hiện tại các khu vực có trường học rồi ra tay cướp giật tài sản của học sinh.
Là hành vi phạm tội của Lê Minh Quân, trú tại thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang.
Và Lê Văn Vũ, chú tại huyện Châu Thành, tỉnh An Giang.
Hai đối tượng đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam.
Ngay sau khi tiếp nhận được thông tin trên địa bàn xã Hòa Bình và Hội An, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Xuất hiện nhiều trường hợp học sinh trên đường đi học về bị hai đối tượng lạ mặt cướp giật tài sản.
Đội cảnh sát hình sự công an huyện Chợ Mới phối hợp với lực lượng công an địa phương.
Tiến hành điều tra và bắt giữ được hai đối tượng Quân và Vũ là thủ phạm.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận do không có tiền tiêu xài nên rủ nhau đi cướp giật tài sản.
Được biết, Quân đã có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản, còn Vũ có một tiền án về tội cướp tài sản.